Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng thương lái ở các tỉnh thành phố khác tới thu mua quả mận non theo kiểu tận thu với giá cao bất thường.
Làm cho người dân trồng mận ở huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An hết sức lo lắng.
Ông Lầu Nênh Và, bản Mường Lống 2, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, có trên 60 gốc mận tam hoa, đã gần 20 năm tuổi.
Những năm trước, mỗi dịp vào vụ mận chín, gia đình ông thu về số tiền từ 10 đến 15 triệu đồng.
Vụ mận năm 2017 này, dù mận vẫn chưa vào chính vụ thu hoạch, nhưng ông đã thu hái gần như toàn bộ số mận non trong vườn để bán cho các thương lái.
Mặc dù bán được giá cao, nhưng ông Lầu Ninh Và rất băn khoăn. Lợn bạn nhìn là mình chỉ có triều lên là lại quấy đợt xuống, là đợt sống là mình bức mình lại bỏ trong bì là đưa ra cho họ cân thì họ lấy thôi, không phải chọn nữa. Của xanh thì như rửa nha, không biết mua là gì mà dân thì có họ mua thì dân chỉ còn bán thôi, có những nhà nhiều là.
Không chỉ riêng gia đình ông Lầu Ninh Và mà tình trạng người dân ồ ạt bán mận non chưa vào vụ thu hoạch đã diễn ra hầu hết ở các bản làng trong xã Mường Lống.
Theo người dân, đây là lần đầu tiên có thương lái đến thu mua mận non với số lượng lớn và trả giá cao như vậy.
Các hộ gia đình có từ 80 đến 100 gốc mận đã mang về khoản thu nhập từ 15 đến 20 triệu đồng.

Rất non, xanh và chỉ đạt 1/3 trọng lượng so với mận chín như thế này. Tuy nhiên, thương lái vẫn thu mua với giá cao gấp 2 lần so với các năm trước.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Mường Lống, các thương lái thu mua mận non với số lượng lớn rồi nhanh chóng chuyển đi trong thời gian rất ngắn.
Nên địa phương chưa thể xác định chính xác đường dây mua này là ai và số mận non được chuyển đi đâu và để làm gì.
Thời gian qua, nhiều nơi xảy ra tình trạng thu gom các sản phẩm nông nghiệp bất thường của thương lái để bán sang Trung Quốc.
Lúc đầu gom mua với giá cao, sau đó lại bỏ không mua nữa, làm thương lái của địa phương rơi vào cảnh không biết bán ở đâu, không có tiền trả cho dân, từ đó nảy sinh mâu thuẫn, gây bất ổn xã hội.
Vì vậy người dân cần phải hết sức đề cao cảnh giác.
Bên cạnh đó, chính quyền các cấp cũng cần phải nhanh chóng vào cuộc để làm rõ việc thu mua mận non bất thường của thương lái, tránh để các đối tượng xấu lợi dụng gây bất ổn ở địa phương.